Hội nghị Bộ trưởng Tài chính G20 thảo luận những vấn đề nóng của kinh tế thế giới.
Đức, EU cần phải có chính sách chung với Nga và Trung Quốc.
Sáng nay tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ tang đồng chí Phan Văn Khải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ theo nghi thức quốc tang.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam làm trưởng ban lễ tang.
Để tưởng nhớ đồng chí Phan Văn Khải, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con ưu tú của đất thép Củ Chi thành đồng Tổ quốc.
Sáng nay, các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội và các bộ ngành trung ương đã tổ chức lễ viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Thi hài đồng chí Phan Văn Khải được đặt tại Hội trường Thống nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam dẫn đầu và các đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã tới viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Đoàn Chủ tịch nước do đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam dẫn đầu.
Và các đồng chí Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, Nguyễn Minh Chiết, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã đến viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Đoàn Chính phủ do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu.
Và các đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã đến viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Đoàn Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam dẫn đầu.
Và các đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và các đồng chí Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội đã đến viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Và các đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Thưa quý vị, sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế số 11 Lê Hồng Phong, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã diễn ra lễ viếng, lễ truy điệu nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải.
Trong sáng nay, các đoàn Trung ương Đảng, Văn phòng Chính phủ, Quốc hội và các cơ quan, ban ngành, đoàn thể, địa phương đã có mặt tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế số 11 Lê Hồng Phong, Hà Nội để tham gia lễ viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đại diện Đoàn Trung ương Đảng là đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, dẫn đoàn vào viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đoàn Văn phòng Chính phủ do đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn, vào viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đoàn Quốc hội do đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn, vào viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Sau đó các đoàn mặt trận Tổ quốc, các hội, hiệp hội lần lượt vào viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Không khí lễ viếng diễn ra trang nghiêm, thành kính và xúc động.
Hơn 70 năm hoạt động cách mạng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương sao vàng, huy hiệu 55 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
Sự ra đi của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã để lại nhiều tiếc nuối và tình cảm của đồng chí, đồng nghiệp và nhân dân.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã đi xa, nhưng trong tâm khảm của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mãi mãi không thể quên hình ảnh, tấm lòng và trí tuệ của một người con đất thép thành đồng.
Có những đóng góp to lớn cho sự phát triển của thành phố nói riêng và đất nước nói chung.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã để lại dấu ấn sâu đậm đối với quá trình xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Những hình ảnh nông thôn giàu sức sống này là diện mạo ngày nay của Tân Thông Hội.
Xã nông thôn mới đầu tiên của nước ta, một xã của huyện Củ Chi đất thép thành đồng.
Muốn cho kinh tế phát triển thì bây giờ cái kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư.
Địa bàn thế nào, rồi làm việc cho người nông dân chuyển dịch cái cơ cấu cây trồng của tôi làm sao.
Chứ còn cứ mình sản xuất theo kiểu mà thuần nông chứ xưa tới nay thì làm sao giàu nổi.
Mà nếu dân không giàu, đời sống không lên thì có thể là cái nông thôn mới không thể thành công được.
Đó là điều mà chú Sáu hết sức là quan tâm và trăn trở.
Từ khi thực hiện công cuộc đổi mới đất nước mà thành phố Hồ Chí Minh chính là hình mẫu đi đầu đổi mới.
Tham gia ban lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn lịch sử đổi mới ấy.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải có dấu ấn đáng kể với quá trình đổi mới của thành phố.
Trong giai đoạn ông giữ chức Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố từ năm 1985 đến năm 1989.
Anh Sóc Khải vốn xuất thân từ nông dân, từ Củ Chi, là một vùng là kháng chiến.
Cho nên sau giải phóng, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các ông chị lãnh đạo.
Trong đó có đồng chí Phan Khải đã rất quan tâm đến cái việc chăm lo đời sống.
Cho những người dân ở vùng kháng chiến cũ.
Mà sau này từ năm 1992 nó hình thành ra cái gọi là chương trình xóa đói giảm nghèo.
Về đây anh đóng góp rất quan trọng trong việc xây dựng cái kế hoạch phát triển thành phố.
Kinh tế xã hội của thành phố.
Từ thực tiễn sôi động tại tp hcm những năm đầu đổi mới.
Nhờ từng kinh qua công tác tại Ủy ban Kế hoạch Thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi Ủy ban Kế hoạch Nhà nước.
Phan Văn Khải có nhiều cơ hội tiếp xúc và có sự thấu hiểu đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Doanh nhân cũng như các vấn đề kinh doanh.
Sau khi trở thành người đứng đầu chính phủ, doanh nghiệp, doanh nhân và môi trường kinh doanh.
Chính là một trong những ưu tiên hàng đầu của ông.
Ông luôn xác định xây dựng hệ thống pháp luật, đưa nền kinh tế phát triển theo hướng thị trường.
Là nền tảng quan trọng nhất để đất nước phát triển.
Và luật doanh nghiệp ra đời năm 1999 là cơ sở nền tảng cho sửa đổi các chính sách kinh tế sau này.
năm một nghìn chín trăm chín mươi chín chúng ta có
Sửa đổi luật doanh nghiệp, chính cái sửa đổi luật doanh nghiệp này là một bước chúng ta tiếp cận.
Với luật doanh nghiệp của các nước từ cái nhiệm kỳ của Thủ tướng Phan Văn Khải có.
Tôi nghĩ rằng vị thủ tướng đã có một cái chủ trương để cho các doanh nghiệp tư nhân hoạt động.
Luật doanh nghiệp ra đời năm 1999 và sau đó sửa đổi năm 2005.
Cũng như thị trường chứng khoán ra đời năm 2000 là những minh chứng sống động.
Cho quan điểm nhất quán và tầm nhìn của ông.
Những quyết sách cởi trói cho khu vực kinh tế tư nhân phát triển.
Mang đậm dấu ấn.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã góp phần thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ.
Của cộng đồng doanh nghiệp tp hcm, trong đó có vai trò to lớn của các doanh nghiệp tư nhân.
Góp phần giúp Thành phố Hồ Chí Minh giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước, cùng cả nước, vì cả nước.
Chuyển sang các thông tin thời sự khác.
Mở đầu phiên tòa xét xử vụ thiệt hại 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia.
Việt Nam PVN khi góp vốn vào Ocean Bank.
Sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã tham gia xét hỏi cựu Chủ tịch PVN Đinh La Thăng.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, là người đứng đầu PVN, bị cáo Đinh La Thăng có trách nhiệm như thế nào?
Đối với việc bảo toàn và phát triển vốn.
PVN có thu hồi được khoảng 800 tỷ đồng mà PVN góp vốn vào Ocean Bank hay không?
Bị cáo Đinh La Thăng khai, đến cuối tháng 7 năm 2011, ông này đã không còn ở PVN nữa.
Trách nhiệm biết hay không biết không thuộc trách nhiệm của bị cáo.
Thực tế đến năm 2015 thì ngân hàng này đã bị ngân hàng nhà nước mua lại với giá 0 đồng.
Và PVN bị mất trắng 800 tỷ đồng vốn góp.
Ông Thăng vẫn khai nhận khi được Thủ tướng đồng ý, PVN mới thực hiện việc mua cổ phần của Ocean Bank.
Việc đầu tư vào Ocean Bank không phải thuần túy chỉ là đầu tư mang lại lợi nhuận.
Mà còn là đầu tư để giải quyết một hệ lụy từ việc không thành lập được ngân hàng Hồng Việt.
Trách nhiệm của hội đồng quản trị là phải báo cáo thủ tướng.
Theo đại diện Viện Kiểm sát.
Việc PVN đầu tư vào Ocean Bank thời điểm đó có hiệu quả là không có căn cứ.
Ông Thăng trình bày, thời điểm đó Ocean Bank đang hoạt động có hiệu quả.
Chia cổ tức tới 16%, được các cơ quan kiểm tra, giám sát, kiểm toán độc lập đánh giá bằng số liệu cụ thể.
Chứ không phải cảm tính.
Ocean Bank là ngân hàng được niêm yết trên sàn chứng khoán.
Trước đó, trong phần trả lời của mình, ông Đinh La Thăng cũng khẳng định.
Sau khi góp vốn thì Ocean Bank làm ăn có lãi.
Đến khi góp vốn lần thứ ba với số tiền 100 tỷ đồng.
Ông Thăng không ký nghị quyết.
Hội đồng quản trị mà ủy quyền cho bị cáo Nguyễn Xuân Thắng ký.
Tuy nhiên, theo lời khai của hai nhân chứng là thư ký của hội đồng thành viên.
Và thư ký của Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Thì hai người này xác nhận đã chuyển báo cáo của nghị quyết cho ông Thăng đọc sau khi đã ban hành.
Phiên tòa vẫn đang trong quá trình thẩm vấn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa triệt phá một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Do một nữ quái ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Và đã thu giữ tổng cộng là 9,4 kg ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Qua trinh sát, công an xác định Lê Thị Ngân sinh năm một nghìn chín trăm.
ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh vừa nhập một số lượng lớn ma túy đá.
Đầu mối tiêu thụ ma túy thường xuyên của Ngân là Thái Vĩ Dân.
Sinh năm 1974, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy Bộ Công an.
đã bắt giữ đối tượng Ngân khi đang giao ma túy cho khách.
Cơ quan công an đã thu giữ tổng cộng.
9,4 kg ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Ngân khai nhận đặt mua ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Rồi cất giấu tại các ngôi nhà ở nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh để đem đi tiêu thụ dần.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Rạng sáng ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí.
Trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ nổ khí ga lớn gây thiệt hại về tài sản của một nhà hàng.
vụ việc đang được cấp cấp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ

Tại dãy nhà của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Vinh.
Nơi có quán karaoke Family và nhà hàng lẩu nướng không khói Sura BBQ.
Địa chỉ tại số 5 đường Trần Phú, thành phố Vinh.
Làm toàn bộ tài sản bên trong dãy nhà bị phá tan hoang.
Ngay khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1.
Đã huy động 6 xe cứu hỏa và gần 100 chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế.
Được ngọn lửa và di chuyển các bình ga còn lại ra khu vực an toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Bộ Y tế đã có công văn gửi Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ Thông tin Truyền thông, Bộ Công an về việc điều tra.
Ngăn chặn thông tin truyền bá phương pháp sinh đẻ phản khoa học.
Theo đó, gần đây xuất hiện thông tin truyền bá phương pháp sinh đẻ có tên là thuận tự nhiên.
Hướng dẫn bà mẹ sinh con tại nhà, tự chăm sóc không cắt dây rốn.
Về phương diện chuyên môn, Bộ Y tế khẳng định việc tự sinh đẻ tại nhà là phản khoa học.
Có thể gây ra những tai biến nghiêm trọng như vỡ tử cung, băng huyết, nhiễm trùng.
Dẫn đến tử vong cho bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Để bảo đảm trật tự an toàn xã hội cũng như ngăn ngừa.
Đấu tranh với các hành vi sai trái, phản khoa học dẫn tới hậu quả nghiêm trọng.
Bộ Y tế đề nghị Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông giao các đơn vị chức năng.
Điều tra, xác minh, kiểm tra độ xác thực về các trường hợp sinh con theo phương pháp thuận tự nhiên.
Đã được đăng tải trên mạng xã hội.
Trong đó có Facebook với tên là Minh Phương phản ánh trường hợp tử vong mẹ và trẻ sơ sinh nói trên.
Xử lý các tập thể cá nhân theo quy định của pháp luật trong việc đăng tải thông tin thất thiệt.
Phản khoa học nếu có, ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng người dân.
Gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Bộ Y tế cũng đề nghị Ban Tuyên giáo Trung ương chỉ đạo các cơ quan quản lý nhà nước.
Về truyền thông vào cuộc xác minh, ngăn chặn và xử lý các tập thể, cá nhân.
Truyền bá trái phép nếu có, phương pháp sinh đẻ phản khoa học theo quy định của pháp luật.
Các loại xe hợp đồng dưới 9 chỗ sẽ bị cấm hoạt động tại 11 tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau một tháng triển khai hoạt động, hiện nay vẫn còn tồn tại rất nhiều bất cập.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Kể từ ngày 11 tháng 1 năm 2018, thành phố Hà Nội ra quyết định.
Chính thức cấm các loại xe hợp đồng dưới 9 chỗ, trong đó có xe taxi công nghệ Uber, Grab tại 11 tuyến.
Đường chính của thủ đô như Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương. Sau một tháng triển khai, hoạt động này vẫn còn rất nhiều bất cập. Các tài xế lái taxi công nghệ Uber, Grab cho rằng việc cấm xe hợp đồng dưới 9 chỗ tại 11 tuyến phố vẫn còn nhiều điểm chưa hợp lý. Giả dụ như là một quốc khách mà đi về những cái chung cư ở dọc đường Lê Văn Lương, Tố Hữu và Giảng Võ.
Bắt buộc ở chung cư thì không có đường nào đi vào ngoài cái cổng những cái mặt đường này rồi.
Bất cứ khách đi đâu về hoặc là đón khách từ những cái chung cư này đi ra.
Thì đều phải đi qua cái cổng và đi ra những cái con đường cấm.
Đấy, thì anh em thì không thể vào đón khách được mà khách cũng không có phương tiện để đi.
Thì khách lại sử dụng phương tiện cá nhân của khách.
Thì em nghĩ là cái này thì nó cũng có phần ảnh hưởng đến cái lợi ích dịch vụ của khách hàng.
Và cái thu nhập cũng như cái công việc của anh em lái xe.
Nhiều người dân cũng cho rằng việc cấm xe hợp đồng dưới 9 chỗ tại những tuyến phố chính.
Gây ra không ít những khó khăn cho họ trong việc đi lại.
Cụ thể, nếu cần di chuyển bằng phương tiện taxi, họ sẽ phải đi rất xa để có thể bắt được xe.
Theo tôi nghĩ thì.

Có thể thấy, việc cấm xe hợp đồng dưới 9 chỗ tại 11 tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện.
Nay vẫn còn rất nhiều bất cập, cần được các cơ quan chức năng xem xét và giải quyết một cách phù hợp.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Bộ Y tế triển khai kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin năm 2019.
Nghị định 15 về an toàn thực phẩm, tiết kiệm chi phí và thời gian cho doanh nghiệp.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin của Bộ Y tế năm 2000.
Nhằm mục tiêu ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động của lĩnh vực y tế ngày càng hiệu quả.
Phục vụ công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân trong thời gian tới.
Trong năm 2017, việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực y tế đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đặt nền móng cho sự phát triển trong thời gian tới.
Kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin của Bộ Y tế trong năm 2018 tiếp tục tập trung vào những nội dung quan trọng.
Nhằm ứng dụng công nghệ thông tin trong nội bộ cơ quan Bộ Y tế cũng như phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Để tiếp cận các thông tin, văn bản quy phạm pháp luật, dịch vụ công trực tuyến, ứng dụng công nghệ thông tin chuyên ngành.
Trong đó xây dựng hệ thống quản lý bệnh án điện tử, quản lý hoạt động trạm y tế xã, hệ thống quản lý thông tin tiêm chủng quốc gia.
Và những phần mềm, hệ thống quan trọng khác phục vụ công tác khám chữa bệnh của người dân nhằm giảm bớt các thủ tục giấy tờ.
Phát triển nguồn nhân lực được đào tạo về công nghệ thông tin chuyên sâu phục vụ cho lĩnh vực y tế.
Việc thực thi quy định pháp luật mới về an toàn thực phẩm sẽ giúp tiết kiệm 10.000 ngày công và 10.000 tỷ đồng chi phí cho doanh nghiệp.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo vào chiều ngày 19 tháng 3 về việc triển khai Nghị định 15 thay thế Nghị định số 38.
mười hai hướng dẫn một số điều của luật an toàn thực phẩm.
Theo đó, nghị định mới quy định tất cả các sản phẩm đã qua chế biến bao gói sẵn phải được công bố trước khi lưu thông trên thị trường.
Có hai hình thức công bố là tự công bố và đăng ký bản công bố sản phẩm với cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Căn cứ công bố của doanh nghiệp, cơ quan quản lý nhà nước sẽ tăng cường hậu kiểm, kiểm tra, xử phạt nếu phát hiện sai phạm.
Trong đó sẽ mở rộng phạm vi, nâng cao mức xử phạt theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt có một số mặt hàng sẽ được miễn công bố.
Với quy định trên, có khoảng 95% sản phẩm thực phẩm không cần phải tiến hành các thủ tục về mặt hành chính.
Nếu làm được theo đúng tinh thần này thì có thể tiết kiệm được 1,8 triệu ngày công và hơn 600 tỷ đồng.
Theo Bộ Y tế, sự ra đời của Nghị định 15 đã tạo ra sự thay đổi lớn đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Giúp cắt bỏ thủ tục hành chính rườm rà, không cần thiết.
Huyện Quỳnh Lưu được xem là vựa muối lớn nhất của tỉnh Nghệ An.
Trong đó tập trung ở các xã ven biển.
Năm nay cùng với việc củng cố làm nghề muối, tỉnh Nghệ An đã có nhiều chính sách đầu tư.
Hỗ trợ khuyến khích bà con diêm dân mở rộng diện tích và nâng cao giá trị sản phẩm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Quỳnh Thuận là xã có diện tích sản xuất muối lớn của huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Hiện toàn xã có 120 hectare chuyên sản xuất muối, tập trung ở 6 thôn.
Bình quân sản lượng muối đạt từ 15 đến 17 tấn.
Thu về hàng chục triệu đồng.
Để bảo đảm năng suất và sản lượng muối.
Năm nay ngoài việc động viên bà con nâng cấp, cải tiến, cải tạo ô nền.
Địa phương cũng có nhiều chính sách hỗ trợ nhằm nâng cao đời sống cho diêm dân.
Hiện nay sau khi ra ngoài Tết.
Giờ thì nhân dân đang chuẩn bị cái công tác tu sửa.
Bao gồm là vật tư như là vôi, xịn hay là ta gọi là các loại cát biển, cát to.
Sau nữa là cái loại cát đen để mới để đưa vào để cho sản xuất.
Từ cái chỗ cát đen thì nó.
Đảm bảo được cái độ mặn trong phơi thì hạt muối nó sẽ đảm bảo cái chất lượng hơn.
Hiện trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu đã có 4 nhà máy chế biến muối tinh, muối iốt.
Từ hoạt động chế biến, mỗi năm các nhà máy đã thu mua.
Bao tiêu từ 40 đến 50 nghìn tấn muối thô cho bà con diêm dân, doanh thu sấp xỉ 10 tỷ đồng.
Việc nâng giá muối lên cao vào cuối năm 2017 là tín hiệu vui.
Giúp bà con diêm dân tích cực đầu tư phát triển nghề muối trong năm 2015.
Trước khi vào vụ sản xuất muối năm 20.
Thì huyện đã chỉ đạo các cái hợp tác xã, các đơn vị tiến hành vệ sinh các cái hệ thống kênh cấp.
Kênh tiêu, rồi tiến hành xây dựng các cái chặt lọc, rồi trải bạt ô kết tinh. Thì.
Trong năm 2017 thì thực hiện cái quyết định 87 của Ủy ban tỉnh.
Trên địa bàn huyện được hỗ trợ gần 500 bộ chặt lọc và 85 bộ đơn vị trải bạt ô kết tinh.
Thì năm kế hoạch năm 2018.
Thì trên địa bàn huyện là xây dựng 650 bộ chặt lọc và trải bạt 250 bộ đơn vị kết tinh.
Đến nay thì trên địa bàn huyện là thực hiện được 350 bộ, xây dựng được 350 bộ chạt và trải bạt được 80 bộ đơn vị kết tinh.
Thời gian tới, ngoài những chính sách hỗ trợ xây dựng mô hình khuyến khích sản xuất muối từ các tỉnh và trung ương.
Thì huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An còn có những chính sách như.
Miễn thuế, hỗ trợ xây dựng kho muối, đường vận chuyển nguyên liệu cho bà con diêm dân yên tâm phát triển nghề muối.
Với những chính sách trên, hy vọng đời sống của bà con diêm dân ở huyện Quỳnh Lưu.
Và bà con diêm dân tỉnh Nghệ An ngày càng được cải thiện, gắn bó với nghề.
Trong phần tin quốc tế, Hội nghị Bộ trưởng Tài chính G20 thảo luận những vấn đề nóng của kinh tế thế giới.
Đức, EU cần phải có chính sách chung với Nga và Trung Quốc.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 vừa chính thức khai mạc tại Argentina.
Nhiều vấn đề nóng trong lĩnh vực kinh tế sẽ được bàn thảo tại chi tiết tại cuộc họp này.
theo lịch trình trong thời gian hai ngày diễn ra hội nghị

Các đại biểu sẽ tập trung thảo luận về những vấn đề cơ bản của kinh tế toàn cầu.
Như cấu trúc tài chính quốc tế, hệ thống thuế và các quy tắc tài chính.
Bên cạnh đó, hội nghị sẽ đề cập tới những thách thức của kinh tế toàn cầu.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ đang trỗi dậy mạnh mẽ.
Đặc biệt sau khi Mỹ quyết định áp thuế nhập khẩu cao với mặt hàng thép và nhôm.
Gây phản ứng dữ dội của nhiều nước trên thế giới.
Ngoài ra, một vấn đề quan trọng cũng được giới chức tài chính quốc tế quan tâm là vấn đề tiền ảo.
Cả trong khía cạnh sức mạnh của loại tiền này để thúc đẩy sự can dự tài chính.
Cũng như khả năng đồng tiền này được sử dụng như một phương tiện trốn thuế.
Và bảo trợ cho hoạt động phi pháp hay rửa tiền.
Liên minh châu Âu EU cần phải có một chính sách chung với Nga và Trung Quốc.
Lời kêu gọi này vừa được Thủ tướng Đức Angela Merkel đưa ra trong chuyến thăm Ba Lan.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Ba Lan tại Warsaw.
Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định tương lai của toàn thể EU.
Có ý nghĩa rất quan trọng với chính phủ Đức.
Chứ không phải chỉ là tương lai của khu vực đồng tiền chung Eurozone hay của nhóm quốc gia nào khác.
Trước những thách thức và thử thách mới, tôi tin tưởng chúng ta có thể cùng nhau đưa ra được những chính sách tốt.
Chúng ta phải có một chính sách chung với Nga và Trung Quốc.
Điều này sẽ càng trở nên quan trọng và chúng ta sẽ ủng hộ một châu Âu mạnh mẽ và thống nhất.
Trong các cuộc bầu cử ở châu Âu.
Về phần mình, Thủ tướng Ba Lan.
Mateusz Morawiecki tin tưởng những quan ngại của EU về kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp của Ba Lan.
Sẽ có thể được vượt qua.
Bên cạnh đó, cả hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí kêu gọi một sự phản ứng rõ ràng từ EU.
Đối với vụ đầu độc cựu điệp viên hai mang người Nga và con gái tại thành phố Salisbury của Anh.
Trong khi đó, nhóm chuyên gia của tổ chức cấm vũ khí hóa học vừa lên đường tới thành phố Salisbury của nước Anh.
Để tiến hành điều tra về chất độc thần kinh được cho là đã sử dụng.
Để đầu độc cựu điệp viên hai mang người Nga và con gái.
Trong vụ việc dẫn đến căng thẳng ngoại giao giữa London và Moscow những ngày qua.
Chất độc sử dụng trong vụ đầu độc cựu điệp viên hai mang người Nga Sergei Skripal và con gái.
Được Trung tâm Nghiên cứu Vũ khí Sinh hóa của Anh là Porton Down cho là chất độc thần kinh Novichok.
Sản xuất từ thời Liên Xô trước đó.
Hiện London đã yêu cầu nhóm chuyên gia quốc tế kiểm tra độc lập về phát hiện của Porton Down.
Cùng ngày, Thủ tướng Anh Theresa May.
Một lần nữa khẳng định Moscow phải chịu trách nhiệm trong vụ đầu độc này.
Tuy nhiên đến nay, Nga liên tục khẳng định không có cũng như tích trữ bất kỳ một loại chất độc thần.
Kinh nào trong kho vũ khí quân sự. Trong diễn biến liên quan, chính phủ Thụy Điển hôm qua thông báo đã.
Triệu đại sứ Nga để làm rõ tuyên bố của Moscow rằng quốc gia Bắc Âu này là một trong những nước.
Có khả năng sản xuất chất độc thần kinh trong vụ đầu độc ở Anh.
Một ngày sau khi tái đắc cử, Tổng thống Nga Putin tuyên bố ông không muốn.
Có một cuộc đua vũ trang mới và sẽ làm mọi việc có thể để giải quyết những bất đồng với.
Các nước, song vẫn bảo vệ lợi ích của quốc gia. Phát biểu trong cuộc gặp với các ứng viên đối.
Thủ, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định Moscow muốn đối thoại mang tính xây dựng với.
Các đối tác quốc tế, giải quyết bất đồng bằng biện pháp chính trị và ngoại giao. Ngoài ra.
Tổng thống Putin cũng thông báo về kế hoạch cắt giảm chi phí quốc phòng cả trong năm 2018 và 2019.
Dù khẳng định động thái này sẽ không làm giảm khả năng phòng thủ quốc gia của Nga.
Phát biểu trước đó trong cuộc gặp với nhóm phụ trách chương trình vận động tranh cử.
Tổng thống Putin khẳng định chương trình nghị sự ưu tiên của ông trong nhiệm kỳ mới là công tác đối.
Nội. Theo ông, điều quan trọng là đảm bảo đà tăng trưởng kinh tế, tạo động lực đổi mới, tập trung.
Phát triển y tế, giáo dục, sản xuất công nghiệp, cơ sở hạ tầng cùng nhiều lĩnh vực thiết yếu khác để.
Giúp nước Nga tiến lên và nâng cao mức sống cho người dân. Cộng hòa Iceland hoan nghênh việc chính phủ.
Anh và Liên minh châu Âu EU đã nhất trí được một dự thảo thỏa thuận về giai đoạn chuyển tiếp sau khi.
London rời khỏi khối này, còn được gọi là tiến trình Brexit. Trước đó cùng ngày, trưởng đoàn đàm.
Phán của Anh và EU thông báo đạt được thỏa thuận về giai đoạn chuyển tiếp của Brexit bắt đầu từ.
Ngày 29 tháng 3 năm 2019 và kết thúc vào ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Trong thời gian này, Anh sẽ không tham gia tiến trình hoạch định chính sách của EU.
Song vẫn được hưởng đầy đủ quyền lợi của nước thành viên và được tiếp cận thị trường chung cũng.
Như Liên minh thuế quan của châu Âu, Cộng hòa Ireland cho rằng dù vẫn còn vướng mắc về vấn đề.
Biên giới, song đây vẫn là một tiến triển tích cực. Hiện cả Anh và EU vẫn chưa đạt được nhất trí về.
Vấn đề đường biên giới Ireland và quản trị thỏa thuận rút lui của nước Anh. Tuy nhiên, trong thỏa.
Thuận mới, Anh đã đồng ý sẽ đảm bảo về vùng lãnh thổ Bắc Ireland vẫn nằm trong khối thị trường chung.
Và Liên minh thuế quan của EU nếu các cuộc thương thảo về vấn đề biên giới với Cộng hòa Ireland thất.
Bại. Thổ Nhĩ Kỳ sẽ mở rộng chiến dịch quân sự do người Kurd kiểm soát giáp biên giới với Iraq.
Tuyên bố này được Tổng thống Tayyip Erdogan đưa ra vào ngày hôm qua, một ngày sau khi phiến quân.
Syri dưới sự yểm trợ của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã hoàn toàn kiểm soát trung tâm thị trấn Aperin.
Ở miền Bắc Syri.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Khẳng định chiến thắng ở Afrin chỉ là hoàn thành một giai đoạn quan trọng và chiến dịch quân sự.
Nhành ô liu sẽ tiếp diễn cho đến khi xóa sổ hoàn toàn hành lang do lực lượng người Quốc nắm giữ ở.
Syri. Thậm chí, nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ còn tuyên bố chiến dịch truy quét các tay súng người quốc này.
Còn có thể được mở rộng sang khu vực miền Bắc Iraq nếu như chính quyền Baghdad không xóa sổ cứ điểm.
Của người Kurd tại đây. Hiện chiến dịch quân sự do Thổ Nhĩ Kỳ phát động hồi tháng 1 đến nay đang.
Vấp phải sự phản đối dữ dội từ phía chính phủ Syria, cho rằng đây là hành động xâm phạm chủ quyền quốc.
Gia. Trong khi đó, một số nước đồng minh NATO của Thổ Nhĩ Kỳ cũng quan ngại hành động của Ankara có.
Thể ảnh hưởng đến cuộc chiến chống khủng bố ở Syri.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.